Người dân quanh khu vực trạm thu phí lại mang xe tải ra chặn đường gây ách tắc giao thông nghiêm trọng, khiến cho nhà đầu tư buộc phải xả trạm.
Người dân có ô tô bắt buộc phải đi qua đường cao tốc mới và phải trả phí mỗi lượt đi qua.
Từ đó người dân kiến nghị cần được miễn phí hoàn toàn cho các hộ dân có ô tô trong bán kính 5 km.
Nếu phía công ty BOT không miễn phí thì đề nghị làm trả lại con đường cũ cho người dân lưu thông.
Trước đó công ty BOT chỉ miễn phí 50% nên người dân không đồng ý phương án đó và mang xe tải ra chặn trước cửa trạm thu phí.